Nhân dân. Mở đầu xin mời quý vị cùng đến với biên tập viên Thế Cương cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Xông vào sân Tòa án Nhân dân thành phố Thuận An để bắt người nhằm giải quyết tranh chấp cá nhân.
Bốn đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương bắt giam.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trịnh Vĩnh Toàn sinh năm 1984, thường trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Lê Hoàng Thể sinh năm 1984, quê ở tỉnh Cà Mau, Trần Thị Ngọc Thi, Trần Ngọc Thi sinh năm 1991 và Trần Ngọc Thành sinh năm 1999, cùng quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Thuận An mời ông Trịnh Việt Lào sinh năm 1956, thường trú tại thành phố Thuận An.
Và anh Trịnh Văn Đảm sinh năm 1988, thường trú tại huyện Hóc Môn, tp Hcm đến giải quyết tranh chấp về việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Sau buổi làm việc, đối tượng Toàn là con trai của ông Lào.
Đến nói chuyện với anh Đảm thì cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, như đã bàn bạc trước, Toàn cùng với các đối tượng Thể, Thi và Thành bắt anh Đảm đưa ra xe ô tô đã chuẩn bị trước.
Nhằm giải quyết tranh chấp giữa anh Đảm và gia đình mình.
Trong quá trình bắt giữ người thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Hiện công an thành phố Thuận An đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày hôm nay thì các bác sĩ khoa hồi sức tích cực và chống độc bệnh viện.
Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết vẫn đang tích cực điều trị cho hai bệnh nhân bị ngộ độc do ăn pate Minh Chay.
Đó là một cặp vợ chồng trú tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Trong đó bệnh nhân nữ đang mang thai tuần thứ 22.
Tại bệnh viện thì bệnh nhân cho biết hai vợ chồng thường ăn chay nên có đặt mua sản phẩm pate Minh Chay qua trang Facebook của đơn vị này.
Hai vợ chồng bắt đầu sử dụng sản phẩm từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7 thì có biểu hiện chóng mặt, nôn ói và thấy khó thở, sụp.
Một ngày sau đó, ngày 24 tháng 7, hai bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa và được chuyển vào Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh ngay trong ngày.
Tại đây thì các bác sĩ xác định hai bệnh nhân bị ngộ độc chất botulinum, biến chứng viêm đa rễ thần kinh cấp tính.
Hiện hai bệnh nhân đã được chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa điều trị trong trạng thái tỉnh táo.
Nhưng còn suy hô hấp nên vẫn phải thở máy, được cai máy gián đoạn.
Riêng bệnh nhân nữ đang mang thai thì hiện thai vẫn ổn định và tim thai đều.
Vâng, trong những ngày vừa qua thì tại một số cơ sở khám chữa bệnh, trong đó thì có bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm có tiếp nhận một số ca bệnh nhiễm ngộ độc nghi do ngộ độc tố từ sản phẩm pate Minh Chay.
Đây cũng đang là tháng 7 âm lịch, là thời điểm tháng Vu Lan theo truyền thống và nhiều người thì phát tâm ăn chay.
Điều này thì đồng nghĩa với việc.
Nguy cơ ngộ độc sẽ còn tăng nếu người tiêu dùng không chú ý.
Hiện Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 2 bệnh nhân nội trú và 4 bệnh nhân khác tới khám và điều trị.
Trong đó có hai bệnh nhân cao tuổi rất nặng, họ là hai vợ chồng ở Hà Nội, độ tuổi 68, 70 tuổi, được chuyển sang từ bệnh viện Lão Khoa trong ngày 18 tháng 8.
Khai thác bệnh sử, cả hai bệnh nhân đều sử dụng sản phẩm pate Minh Chay mua trên mạng.
Ăn đến lọ thứ hai được vài bữa, tới bữa cuối cùng vào cuối tháng 7 thì sang đầu tháng 8.
Cả hai bệnh nhân đều có biểu hiện đau họng, khó nuốt, sụt mí, yếu chân tay.
Trên nền bệnh nhân là 70 tuổi, có tiền sử đặt 3 stent động mạch vành rồi, trong đó có một cái đặt stent động mạch vành khá lớn. Thế diễn biến bệnh thì cách đây khoảng đầu tháng 8 thì bệnh nhân có dùng các cái thực phẩm dùng để ăn chay với tình trạng dài ngày. Sau đó thì vào viện trong tình trạng là một cái yếu liệt rất nhiều cơ, đặc biệt là cơ hô hấp yếu liệt, và chúng tôi đặt ống nội khí quản vào thở máy.
Chắc tiên lượng bệnh nhân chắc là còn nặng nề, có thể là phải thở máy kéo dài.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Vi khuẩn Clostridium botulinum là loại vi khuẩn yếm khí.
Thường trong thực phẩm đóng kín như chai, lọ, túi, vi khuẩn phát triển sinh ra độc tố.
Đặc biệt gây ảnh hưởng tổn thương thần kinh, gây liệt cơ.
Đặc tính gây liệt nặng nề kéo dài, có thể phải thở máy nhiều tháng.
Trên thực tế, vi khuẩn này có mặt ở nhiều thực phẩm rau củ, đậu lên men.
Nếu không đảm bảo an toàn thực phẩm, vi khuẩn sẽ phát triển, sinh ra độc tố.
Thì hiện nay là rất là khó khăn cho các bệnh nhân.
Nhiều khi bệnh nhân đã chẩn đoán đã muộn rồi, thế là thuốc lại không có.
Phải rất là vất vả, rất sự giúp đỡ rất tích cực của tất cả các bên.
Từ bệnh viện, Bộ Y tế rồi tổ chức Y tế thế giới.
Thì thuốc mới có được cho đến hai bệnh nhân của chúng ta.
Như thế chúng ta ít nhất là hoàn thành trách nhiệm hết sức với sức khỏe của bệnh nhân.
Tuy nhiên có rất nhiều phải trăn trở về vấn đề thuốc giải độc.
Và sau cái vụ này thì chúng ta còn thấy rất nhiều việc phải làm.
Trước đó, cơ quan chức năng đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Công ty sản xuất pate Minh Chay ngừng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và ngay trong ngày hôm nay, Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đều đã gửi công văn hỏa tốc đến các đơn vị liên quan.
Để khẩn trương giả soát người ngộ độc thực phẩm.
Do dùng các sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Mặt khác, tiếp tục yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Thông báo đến tất cả khách hàng không sử dụng sản phẩm thực phẩm đã mua của công ty.
Vào chiều ngày hôm nay, thì bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19.
Của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong.
Của bệnh nhân mắc covid 19 số 700.
Bệnh nhân là nam giới 69 tuổi.
Địa chỉ tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân có tiền sử suy tim, rung nhĩ, đái tháo đường tuyếp 2, suy thận mạn.
Vào sáng ngày 31 tháng 8 thì bệnh nhân tử vong tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Như vậy đến thời điểm này thì số ca mắc Covid-19 tử vong ở nước ta là 33 ca.
Phần lớn các trường hợp tử vong đều ở nước ta là người cao tuổi có tiền sử mắc nhiều bệnh lý.
Cũng trong chiều nay thì Bộ Y tế thông báo có thêm 12 trường hợp mắc bệnh COVID-19.
Được công bố khỏi bệnh.
Trong đó thì Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có 7 bệnh nhân.
Bệnh viện Phổi Đà Nẵng có 5 bệnh nhân.
Sau khi ra viện thì các bệnh nhân sẽ được theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà trong thời gian 14 ngày theo quy định.
Đã lên đường trở về địa phương sau hơn một tháng tham gia công tác phòng chống dịch tại thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi chia tay, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng.
Đã thay mặt cho thành phố.
Gửi lời tri ân và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đến các y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã tận tâm tận lực giúp đỡ cho Đà Nẵng trong suốt hơn một tháng qua.
Chúng tôi cũng rất trân trọng ghi nhận, cảm ơn những cái đóng góp của các bác sĩ nơi tuyến đầu, đặc biệt là các cái bác sĩ của.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Bạch Mai là những người trực tiếp điều trị cho những bệnh nhân nặng.
Và đến thời điểm này.
Thì đồng chí đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Cùng với thành phố, cùng với ngành y tế của thành phố.
Kiểm soát được dịch bệnh và đẩy lùi được dịch bệnh trong một điều kiện.
Mà chúng ta như bác sĩ Linh vừa nói là chúng ta gặp rất nhiều khó khăn.
Và đến nay, cái điều mà các đồng chí để lại cho thành phố chúng tôi.
Đó là tình cảm, đó là trách nhiệm, đó là kinh nghiệm trong công tác phòng chống và điều trị, nhất là đối với các bệnh nhân nặng.
Là một trong những đơn vị y tế có mặt đầu tiên khi Đà Nẵng vừa bùng phát dịch bệnh.
Hơn một tháng chi viện, các y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã trực tiếp điều trị và chữa khỏi cho hàng trăm bệnh nhân Covid-19.
Trong đó có những bệnh nhân có tiên lượng nặng.
đây là sự hỗ trợ kịp thời và phát triển cho bệnh nhân covid mười chín
Cùng quan trọng trong thời điểm Đà Nẵng gặp nhiều khó khăn khi dịch Covid-19 quay trở lại.
Cũng không khác gì ở quân đội. Khi ra chiến trường thì có những cái vũ khí gì cứ làm cái đó. Tới thời điểm này chúng ta có thể khẳng định là chúng ta đã có thể đẩy lùi được cái dịch bệnh của cái đợt bùng phát thứ hai này.
Và nhân hôm nay thì tụi em rất mong là trong một thời gian rất ngắn tới.
Đà Nẵng mình và người dân mình hay là cả nước mình sẽ trở lại cái cuộc sống bình thường.
Mọi người có thể tự do thoải mái và trở về.
để cùng với nhau có thể ngồi với nhau
Để cùng với nhau, có thể ngồi với nhau, không phải mang khẩu trang mà lúc đó là dịch của cả nước mình đã không còn nữa.
Sẽ ở lại Đà Nẵng đến khi tình hình dịch bệnh ổn định hơn.
Những chiến sĩ áo trắng của bệnh viện Chợ Rẫy.
Cũng như tất cả y bác sĩ từ mọi miền về chi viện cho Đà Nẵng.
Đã giữ vững lời hứa ấy.
Họ đã lên đường không do dự.
Giờ đây họ trở về sau khi đã chiến đấu kiên cường với dịch bệnh.
Và để lại trong lòng người dân Đà Nẵng sự biết ơn vô vàn.
Tiếp theo là bản tin nhịp sống 24 trên 7. Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương, xin kính chào quý vị và các bạn đang theo.
Nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 31 tháng 8, Công an huyện.
Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố tiến hành phong tỏa hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, điều tra làm rõ nguyên nhân bãi cháy bãi giữ xe phế liệu nằm trên đường Nguyễn Văn Linh, gây thiệt hại 5 ô tô tải và 7 xe buýt cũ. Bãi xe bị hỏa hoạn nằm gần vòng xoay Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 1.
Theo các nhân chứng, khoảng 10 giờ 30 phút.
Khói lửa bất ngờ bùng lên từ chiếc xe buýt nằm trong bãi.
Lửa nhanh chóng lan nhanh sang nhiều xe khác đang đậu ở đây.
Khiến cả khu vực chìm trong khói lửa.
Do đám cháy lan nhanh nên những nỗ lực dập lửa của lực lượng tại chỗ không thành.
Chủ bãi xe và các công nhân phải di dời nhiều xe khác trong bãi ra ngoài.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh.
Đã khẩn trương tới dập lửa.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, lính cứu hỏa vẫn tiếp tục phun nước vào các xe ô tô.
Để ngăn lửa bùng phát trở lại.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng đã khiến 12 xe ô tô như xe buýt, xe tải, xe đầu kéo hầu hết bị thiêu rụi.
Và hai xe bị cháy xém.
Cũng trong ngày 31 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết.
Vừa phát hiện một kho hàng lậu với quy mô rất lớn.
Tại phường Đường Phú Định, quận 8, tp hcm.
Chuẩn bị đem ra thị trường tiêu thụ.
Hiện toàn bộ lô hàng đã bị niêm phong để tiếp tục xử lý theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, đội 1 Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Bắt quả tang một container đang chuẩn bị tập kết hàng.
Tại kho hàng địa chỉ số 12 đường Phú Định, quận 8, tp hcm.
Kiểm tra kho hàng trên, cơ quan chức năng phát hiện tại đây.
Đang chứa gần 8.000 mặt hàng mỹ phẩm, nước hoa, xà phòng, hàng gia dụng.
Những thực phẩm như chân vịt ngũ vị, viên nén sữa chua.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Với trị giá gần 800 triệu đồng.
Tiếp tục kiểm tra chiếc xe container có tờ khai nhập khẩu.
Và một điểm khác nằm trong khuôn viên của kho hàng.
Cơ quan chức năng phát hiện thêm gần 5.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em.
Mỹ phẩm các loại, thiết bị gia dụng, linh kiện điện thoại.
Và 80 khẩu trang có xuất xứ từ Trung Quốc.
Không có hóa đơn chứng từ.
Với tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan quản lý thị trường đã lập biên bản.
Tiến hành niêm phong toàn bộ số hàng trên theo quy định.
Thưa quý vị, trong chiều 31 tháng 8.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Đã cho xuất viện 5 bệnh nhân Covid-19 cuối cùng.
Bao gồm bệnh nhân người Mỹ số 449.
Người từng có lúc phải nằm khoa hồi sức tích cực ở Đà Nẵng.
Bệnh nhân 449 là ca nặng nhất trong đợt mới.
Các bệnh nhân còn lại thuộc thể nhẹ.
Tuy nhiên, do đa số là người lớn tuổi.
Có bệnh nền nên trong suốt quá trình điều trị.
Phải theo dõi sát, đề phòng nguy cơ biến chứng.
Để có thể xuất viện.
Các bệnh nhân cần có ít nhất 3 lần liên tiếp âm tính.
Trong đợt mới này, các bệnh nhân ra viện.
Đều phải trải qua thêm ít nhất 14 ngày cách ly tập trung.
Chuyển sang một thông tin y tế khác.
Thưa quý vị, 9 người bị ngộ độc vi khuẩn.
Phải vào bệnh viện điều trị.
Trong đó có đến 7 bệnh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Năm ca tại Chợ Rẫy, 2 ca tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới thành phố.
Tất cả những bệnh nhân này đều ăn pate minh chay.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Bên cạnh đó, ban quản lý an toàn.
Vệ sinh thực phẩm tp hcm sáng nay.
Có văn bản khẩn cấp gửi 24 quận huyện.
Về việc xử lý sản phẩm Minh Chay gây ngộ độc.
Trong số 9 bệnh nhân ngộ độc.
Đang phải điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh từ hơn 2 tháng qua.
Với triệu chứng của uống ván.
Tình trạng bệnh nhân trở xấu.
Khi liệt cơ toàn thân, suy hô hấp nặng.
Phải thở máy.
Sau nhiều lần xét nghiệm hội chẩn.
Khai thác lịch sử gia đình.
Cộng với 5 trường hợp tương tự.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Các bác sĩ kết luận.
Các bệnh nhân này bị ngộ độc.
Chủ yếu cái này nó sẽ tác động.
Với hệ thống thần kinh cơ.
Chủ yếu bệnh nhân sẽ bị yếu cơ.
Và có thể mình sẽ chẩn đoán.
Lầm với lại những cái bệnh khác.
Ban đầu thì bệnh nhân sẽ có yếu cơ.
Thường là sụp mi.
Thấy những cái bệnh nhân mà mình gặp.
Thường là sụp mi.
Rồi sau đó là yếu cơ hô hấp.
Yếu cơ toàn thân.
Chủ yếu là như vậy.
Nói chung so với những cái bệnh lý thần kinh cơ khác.
Thì nó có triệu.
Cái khả năng hồi phục của nó cũng chậm.
Nó cũng kém hơn.
Hiện tại thì hai cô đều tỉnh.
Cô đều biết.
Nhưng mà có cô em á.
Bệnh nhân em.
Thì có cải thiện hơn.
Rất là nhẹ hơn bệnh nhân chị.
Còn người chị thì hoàn toàn lệ thuộc vào máy.
Thì giờ là.
Không bỏ máy thở ra là cô thở không có nổi.
Mặc dù người bệnh đã nhập viện hơn 2 tháng nay.
Nhưng theo thân nhân bệnh nhân.
Đến 30 tháng 8.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạng hai thành viên lối sống mới.
Mới trực tiếp liên hệ với họ để nắm bắt thông tin.
Đã 2 tháng rồi.
Rồi tôi coi trên mạng đó.
Thì cơ sở Minh Chay mới thông báo thu hồi sản phẩm.
Nhưng mà thu hồi sản phẩm đó.
Bắt đầu ngày 1 tháng 7.
Tới lọt qua tháng 8.
Cái giấy thu hồi 1 tháng 7.
Cái này là.
Hoàn toàn là một sự.
Người dân, người tiêu dùng.
Độc tố botulinum.
Được giới y học.
Coi là chất độc khét tiếng số 1 thế giới.
Với liều lượng 0,004 mg.
trên một kg.
Cân nặng đã đủ để giết chết.
Một người trưởng thành.
Tại Việt Nam, sau 9 ca ngộ độc.
Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn cấp.
Và thu hồi sản phẩm này.
Theo thông tin từ Ban An toàn vệ sinh.
Thực phẩm tp hcm.
Theo số liệu sơ bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh có 1.290 khách hàng.
Đã mua sản phẩm.
Trong 2 tháng vừa qua.
Trước nguy cơ có thể thêm nạn nhân bị ngộ độc.
Ban an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cảnh báo người dân.
Không sử dụng sản phẩm này.
và theo dõi sức khỏe.
Đến cơ sở y tế.
Khi thấy bất thường xảy ra.
Thưa quý vị.
Cuối ngày 31 tháng 8.
Thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Đang tiếp nhận bệnh nhân thứ sáu.
Được xác định ngộ độc botulinum.
nam bệnh nhân sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Ở Vũng Tàu.
Hiện đang được điều trị.
Tại đơn vị chống độc khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Chợ Rẫy.
Như vậy cho đến nay.
Số ca ngộ độc botulinum.
Vẫn chưa dừng lại.
Những thông tin mới về vấn đề này.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Vào những bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung xây dựng phát triển.
Trở thành đô thị thông minh sáng tạo.
Như vậy, vai trò của việc đào tạo ra.
Nguồn nhân lực đáp ứng cho nhu cầu phát triển.
Hết sức quan trọng.
Đây là đánh giá của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Về vai trò của giáo dục.
Đối với sự phát triển của thành phố.
Và cũng là nhiệm vụ quan trọng.
Của ngành giáo dục thành phố.

2020-2021. Tại hội nghị trực tuyến.
tổng kết năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ.
năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Tỷ lệ tốt nghiệp trung học phổ thông.
của thành phố năm hai nghìn hai mươi
Cao nhất 3 năm gần đây.
Và là địa phương có điểm trung bình môn tiếng Anh.
Cao nhất cả nước.
Điểm trung bình môn toán đứng thứ nhì.
trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Ngành giáo dục đào tạo tp hcm.
Tiếp tục tập trung thực hiện tốt.
Các giải pháp đã đề ra trong kế hoạch.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Và tập trung thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới hiệu quả.
Đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đây là một trong những cái cốt lõi nhất.
Mà ngành giáo dục và đào tạo thành phố.
Đã triển khai thực hiện đổi mới.
Trong 5 năm qua.
Và tiếp tục thực hiện.
Chúng tôi lấy cái đó làm nền tảng.
Làm kim chỉ nam.
Chương trình giáo dục phổ thông.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Chúng tôi cho tích hợp liên môn.
Chúng tôi khơi gợi để làm sao phát huy được.
Tính tự học.
Cái năng lực sáng tạo của các em học sinh.
Tăng cường các giải pháp.
Để làm sao để dạy trực tuyến.
Ứng dụng trên các phần mềm.
Để các em học sinh.
Có thể học bất cứ lúc nào.
Bất cứ ở đâu.
Và đạt được những kiến thức.
Những cái kết quả.
Mà thầy cô đã trang bị sẵn sàng.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả mà ngành giáo dục đào tạo tp hcm.
Đạt được trong năm học vừa qua.
Khi vừa dạy học vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong tình hình khó khăn về cơ sở vật chất.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Cùng với hệ thống giáo dục của thành phố.
Đã cố gắng tổ chức sắp xếp.
Để tạo điều kiện cho tất cả học sinh.
Trong lứa tuổi đến trường của thành phố Hồ Chí Minh.
Có điều kiện học tập tốt nhất có thể.
Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố cho rằng.
Nhìn nhận một cách khách quan.
Thì ngành giáo dục vẫn còn nhiều vấn đề cần phải nỗ lực.
Theo chương trình giáo dục 2019.
Thì các lớp sẽ dần dần.
Triển khai học một ngày hai buổi.
Đó sẽ là một áp lực rất là lớn.
Cho những thành phố như thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy việc mà quy hoạch.
Việc tổ chức, cân nhắc.
Và giữ.
Báo là hết sức quan trọng.
Ở đây ngành giáo dục.
Cần kết hợp với các sở ban ngành liên quan.
Để xây dựng một cái kế hoạch dài hơi.
Để có thể.
Được những cái khó khăn.
Và đáp ứng được đầy đủ.
Thành phố Hồ Chí Minh cần xây dựng kế hoạch dài hơn.
Cho những khó khăn thách thức còn tồn tại.
Như dân số tăng cơ học nhanh.
Sĩ số học sinh một lớp còn cao.
Sự phối hợp trong quản lý các cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn còn một số bất cập.
Mức thu nhập của đội ngũ cán bộ giáo viên nhân viên.
Trong ngành còn chưa tương xứng.
Đặc biệt là khi triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.